Liên quan đến kế hoạch khởi công cảng hàng không quốc tế Long Thành, nếu được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt dự án này trong tháng 7.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam sẽ hoàn chỉnh các thủ tục cần thiết để khởi công dự án vào quý 2 năm sau, năm 2021.
Liên quan đến dự án, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cũng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải, Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV tiếp thu hoàn thiện hồ sơ để trình lại.
Hiện tại ACV đã trình lại báo cáo nghiên cứu khả thi, hiện tổ thẩm định đang xem xét để báo cáo tại hội đồng thẩm định.
Làm cơ sở để hội đồng tổ chức bỏ phiếu thông qua và trình Thủ tướng Chính phủ xem xét phê duyệt dự án đầu tư.
Theo Cục Quản lý Xây dựng và Chất lượng Công trình Giao thông, trường hợp nếu được Thủ tướng phê duyệt dự án vào đầu tháng 7 này.
ACV sẽ hoàn chỉnh các thủ tục cần thiết và phấn đấu khởi công dự án vào quý 2 năm 2021, hoàn thành vào năm 2025.
Tháng 11 năm 2020, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua nghị quyết về báo cáo nghiên cứu khả thi sân bay Long Thành.